Năm 2020 này, dự báo thời tiết sẽ có những diễn biến phức tạp kéo dài trên diện rộng.
Vì vậy, những vùng có nguy cơ sạt lở cao cần được cảnh báo và di rời người dân đến nơi an toàn.
Phản ánh sau đây tại huyện biên giới Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Bản Trà Di thuộc Bum Tở có 73 hộ dân với 377 nhân khẩu, chủ yếu là dân tộc La Hủ.
Bản này sống trên sườn núi dốc với nhiều khe cạn.
Nhà cửa chủ yếu là nhà tạm bợ, không kiên cố nên rất nguy hiểm nếu mưa lớn ập về. Sợ bị sạt quá. Đấy, đào sang nhà cũng gian nữa thì không dám ngủ nữa. Đấy, chả biết là ở chỗ nào. Đấy, thế cũng bảo.
Với bản Nà Phầy, xã Vàng San, mặc dù nhiều hộ dân đã di chuyển đến nơi ở mới.
Nhưng vẫn đang nơm nớp lo sợ do sự đầu tư không đồng bộ của các công trình.
Các hạ tầng cơ bản đã ổn định, nhưng do bản mới cũng nằm sát con suối lớn.
Mà hệ thống kè lại có đoạn có đoạn không nên người dân vẫn chưa thấy yên tâm. Cái đáng lo cho nhân dân, cái sợ hãi nhất, có thể nhất là đầu mùa mưa này thì có một hai trận mưa cũng đã xói dần xói mòn, mà như gia đình tôi đã phải thuê xe để đổ đất bù vào cái chỗ xói mòn.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Mường Tè.
Thì có 20 dự án.
Trên 1.000 hộ và trên 5.000 nhân khẩu cần được bố trí sắp xếp dân cư theo các loại hình thiên tai.
Hiện tại đã được phê duyệt 10 điểm với gần 400 hộ dân.
Chỉ tính số tiền cần để bố trí di dân ra khỏi vùng nguy cơ sạt lở cao.
Hàng năm Mường Tè phải cần trên 30 tỷ đồng.
Tuy nhiên nguồn lực lại rất khó khăn, cần sự chung tay của cả hệ thống chính trị và các nhà hảo tâm.
Đối với những cái vùng mà đã sắp xếp bố trí hiện nay chưa hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Thì tiếp tục quan tâm bổ sung kinh phí cho huyện.
Một là sắp xếp đối với vùng đã di chuyển người dân hiện nay nguy cơ thiên tai.
Cái thứ hai là bổ sung nguồn kinh phí cho huyện để tổ chức tốt cái việc di chuyển sắp xếp dân cư vùng thiên tai.
Để đảm bảo an toàn tính mạng tài sản và đảm bảo cuộc sống cho người dân.
Thiên tai vẫn còn diễn biến phức tạp và con số về thiệt hại có thể tiếp tục tăng mỗi khi mùa mưa về.
Chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường là những vấn đề quyết định sự phát triển bền vững của đất nước nói chung và tỉnh Lai Châu nói riêng.